Có lẽ đây cũng là vấn đề mà các cơ quan chức năng cần phải tính toán xem xét để giải quyết một cách hiệu quả.
Tuy nhiên vào thời điểm này, khi mà các vấn đề an toàn còn chưa được đảm bảo.
Cư dân mạng đều đồng tình với việc các cơ quan chức năng phải mạnh tay hơn nữa trong việc quản lý giám sát và xử phạt khi có vi phạm.
Cùng với đó, chính mỗi người dân, mỗi cư dân mạng cũng cần phải có ý thức chấp hành quy định.
Đồng ý là Thái Lan cũng có loại hình du lịch tương tự thế này.
Nhưng họ đã có cơ chế và pháp luật.
Cùng lực lượng chức năng đã được huấn luyện để duy trì và quản lý loại hình du lịch này.
Thiết nghĩ Việt Nam cũng nên học theo Thái Lan để phát triển du lịch.
Nhưng trước đó thì phải mạnh tay để tránh những hậu quả có thể xảy ra.
Khi nào có thể đảm bảo an toàn cho du khách và đảm bảo các cơ chế quản lý thì mới nên cho loại hình du lịch này hoạt động.
Có cung mới có cầu, mọi người nên tự ý thức được sự nguy hiểm khi đến gần các khu vực đường tàu.
Và không nên đi cà phê ở những khu phố đó nữa.
Mấy công ty du lịch có lẽ cũng nên khuyến cáo khách du lịch để họ hiểu được và lựa chọn.
Tham quan tại những địa điểm khác an toàn.
Hà Nội vẫn còn rất nhiều điểm đến thú vị cho du khách trải nghiệm.
Việc cấm hoạt động dịch vụ cà phê đường tàu hiện nay là nhằm mục đích đảm bảo an toàn giao thông đường sắt.
Và bảo vệ an toàn cho người dân, du khách.
An toàn là trên hết. Vì vậy, mỗi người dân cần ý thức được trách nhiệm của mình trong việc thực hiện các quy định.